các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Vùng xa cũng được tiếp cận các dịch vụ chăm sóc sức khỏe ngay từ ban đầu, bảo đảm công bằng và hiệu quả trong bảo vệ, chăm sóc và nâng cao sức khỏe nhân dân.
Tăng cường công tác khám chữa bệnh tại tuyến y tế cơ sở, bảo đảm người dân được chăm sóc tốt ngay từ ban đầu, khắc phục tình trạng quá tải cho tuyến trên là một trong những nhiệm vụ quan trọng mà ngành y tế hướng tới.
Được sự quan tâm và chỉ đạo sát sao của Đảng, Nhà nước và Bộ Y tế, mạng lưới y tế cơ sở ở nước ta không ngừng được củng cố.
Và hiện nay đã bảo đảm được khoảng 70% nhu cầu chăm sóc sức khỏe của người dân tại tuyến cơ sở.
Mặc dù vậy, cho đến nay, bài toán nhân lực của tuyến y tế cơ sở vẫn làm đau đầu các nhà quản lý khi mà thiếu và yếu vẫn là tình trạng chung của tuyến này.
Nhất là ở vùng sâu, vùng xa, biên giới, hải đảo và những vùng còn gặp nhiều khó khăn.
Do đặc thù địa hình, hệ thống y tế cơ sở ở các địa phương của nước ta có nhiều đặc điểm, hoàn cảnh khác nhau.
Ở những nơi xa xôi hiểm trở, phương tiện đi lại khó khăn.
Cũng chính vì thế, ở những nơi này, tình trạng thiếu cán bộ, nhân viên y tế có thể xảy ra trong nhiều năm liền. Việc giữ chân người giỏi lại càng khó.
Chưa kể, hệ thống y tế cơ sở phải triển khai rất nhiều chương trình, dự án về chăm sóc sức khỏe cộng đồng.
Khiến cho quỹ thời gian của các cán bộ, nhân viên y tế tuyến này dành cho các hoạt động chăm sóc sức khỏe nhân dân ở gia đình và cộng đồng lại càng trở nên eo hẹp.
Từ đó mà nỗ lực củng cố niềm tin của người dân đối với y tế cơ sở càng thêm phần thách thức.
Bên cạnh rất nhiều các chương trình, đề án của Bộ Y tế như hỗ trợ chuyển giao kỹ thuật cho tuyến dưới.
Đề án bệnh viện vệ tinh để góp phần thiết thực cho công tác chăm sóc sức khỏe người dân ở những vùng xa xôi, khó khăn.
Mỗi năm, các bệnh viện tuyến trung ương và hội thầy thuốc trẻ vẫn thường tổ chức rất nhiều đợt khám chữa bệnh tình nguyện.
Và cấp phát thuốc miễn phí cho đồng bào vùng sâu, vùng xa.
Từ mỗi chuyến đi như vậy sẽ có hàng trăm người dân được khám sàng lọc, phát hiện bệnh.
Có thể thấy các bác sĩ trẻ luôn là lực lượng sung kích trong những hoạt động tình nguyện như thế này.
Đây là hoạt động có ý nghĩa nhân văn sâu sắc, đem cơ hội được khám chữa bệnh bởi các bác sĩ tuyến trên cho đồng bào vùng sâu vùng xa.
Tôi cũng không ngờ là cuộc sống ở những nơi xa xôi họ lại khó khăn đến mức như vậy.
Chúng tôi tận mắt chứng kiến những cái cảnh bà mẹ địu hai người con đến đây để khám bệnh.
Những trang phục quần áo thì họ mang theo rất là thô sơ và chúng tôi.
Đấy là cái chúng tôi đã làm chúng tôi hết sức cảm động và chúng tôi nghĩ là chúng ta cần quan tâm y tế nhiều hơn ở những cái vùng xa xôi như thế này.
Chúng tôi luôn ý thức giáo dục cho thế hệ trẻ làm sao biết chia sẻ, biết yêu thương, biết san sẻ những tình cảm.
Những cái điều kiện sẵn có.
Những cái thuận lợi của mình với đồng bào vùng sâu, vùng xa, đặc biệt là đồng bào các huyện nghèo trong cả nước.
Từ rất nhiều năm nay, trường Đại học Y Hà Nội cũng đã quan tâm đến hoạt động khám chữa bệnh tình nguyện như một hoạt động học tập ngoại khóa cho các sinh viên.
Mở rộng kiến thức cả về chuyên môn cũng như xã hội cho các thầy thuốc tương lai.
Bởi có rất nhiều sinh viên trường y sinh ra và lớn lên ở thành phố, ít được tiếp xúc với cuộc sống ở các miền quê.
Nhất là những vùng xa xôi còn gặp nhiều khó khăn trong việc tiếp cận dịch vụ y tế.
Thường xuyên và định kỳ của nhà trường, và từ rất nhiều năm nay thì nhà trường chúng tôi coi những hoạt động này cũng là một trong những tiêu chí để rèn luyện cho các em sinh viên, các thầy thuốc trẻ của nhà trường. Thầy và trò nhà trường chúng tôi cũng đã đặt chân đến tất cả những cái chỗ phải nói là khó khăn, rất là khó khăn của đất nước để giúp cho bà con chăm sóc sức khỏe. Và phải nói rằng là rất nhiều em hài lòng với những chuyến đi này.
Đặc biệt có những em mà từ bé sinh ra ở những thành phố rất là lớn.
Thì những cái dịp như thế này thì các em mới được tận mắt, mắt thấy tai nghe thấy được cuộc sống của bà con ở những vùng sâu vùng xa.
Tôi cũng như tất cả các thầy cô hiện nay công tác trong nhà trường.
Luôn luôn chỉ một cái ước ao cháy bỏng là làm sao đào tạo cho đất nước của chúng ta ngày càng nhiều thầy thuốc vừa giỏi về tay nghề.
Vừa sáng về tâm đức.
Giúp cho bà con chúng ta có được một cái sức khỏe tốt, đấy là cái nghề nghiệp của chúng tôi và nó thực sự nó cũng là cái sứ mệnh của chúng tôi cũng như là sứ mệnh của trường Đại học Y Hà Nội.
Từng tham gia nhiều chuyến đi tình nguyện khi còn là một sinh viên Đại học Y Hà Nội.
Bác sĩ Nguyễn Văn Hiếu đã sớm chứng kiến những thiếu thốn và thiệt thòi của bà con vùng cao.
Nhất là trẻ em khi không có điều kiện được chăm sóc sức khỏe đầy đủ.
Là một trong 7 bác sĩ tốt nghiệp khóa đầu tiên của dự án 585.
Thí điểm đưa bác sĩ trẻ tình nguyện về công tác tại miền núi, vùng sâu, vùng xa, biên giới, hải đảo, vùng có điều kiện kinh tế xã hội đặc biệt khó khăn.
Năm 2017, bác sĩ Hiếu lên đường về công tác tại huyện Mường Nhé, tỉnh Điện Biên, một trong những địa bàn khó khăn nhất của cả nước.
Rất nhiều khó khăn và thử thách chờ đợi bác sĩ Hiếu ở vùng đất mới, nơi cách thành phố Hà Nội đến 700 km.
Sau gần một năm, bác sĩ Nguyễn Văn Hiếu lên công tác tại trung tâm.
bác sĩ hiếu lên đường về công tác tại huyện mường nhé tỉnh điện biên một trong những địa bàn khó khăn nhất của cả nước
Áp lực công việc là rất lớn khi mà một ca trực ở đây kéo dài đến 24 tiếng.
Mặc dù là bác sĩ chuyên khoa nhi, nhưng bác sĩ Hiếu phải kiêm thêm nội khoa.
Điều trị bệnh nhân hồi sức cấp cứu và truyền nhiễm vì trung tâm y tế huyện Mường Nhé chỉ có một bác sĩ gây mê chính.
Điều kiện làm việc khác xa ở miền xuôi và cả những trở ngại vì bất đồng ngôn ngữ cũng không làm bác sĩ trẻ Nguyễn Văn Hiếu nản lòng.
Sau gần một năm bác sĩ Hiếu về công tác, trung tâm y tế huyện Mường Nhé như được thổi luồng gió mới.
Với sức trẻ và tinh thần nhiệt huyết của một bác sĩ trẻ luôn tận tâm công hiến.
Người dân đến khám bệnh nhiều hơn, ý thức về việc chăm sóc sức khỏe nhiều hơn.
Từ đó mà công tác dự phòng cũng tốt hơn.
Tôi thấy đây là một cái chủ trương rất là tốt của Bộ Y tế và cũng rất là thiết thực và cũng hiệu quả.
Đối với các bác sĩ trẻ tình nguyện được đào tạo có trình độ chuyên môn về các vùng khó khăn, vùng cao, vùng sâu, vùng xa.
Đấy là những cái vùng mà trình độ chuyên môn của cán bộ y tế ở đấy vẫn còn hạn chế.
Vẫn còn thiếu về cái số lượng.
Bác sĩ. Đồng thời thì các bác sĩ trẻ tình nguyện về cũng đã làm công tác tham mưu cho lãnh đạo các cái trung tâm.
Trong vấn đề triển khai các dịch vụ kỹ thuật cũng như là vấn đề đào tạo, tập huấn.
Chuyển giao các kỹ thuật chuyên môn mà mình đã được tiếp thu được tại các cơ sở.
đối với các bệnh viện tư nguyện và cũng đã đem lại được hiệu quả trong công tác khám chữa bệnh
bác sĩ đồng thời các bác sĩ trẻ tình nguyện về cũng đã làm công tác tham mưu cho lãnh đạo các dịch vụ kỹ thuật

Năm là bước đột phá của ngành y tế trong việc tiến tới bảo đảm đủ số lượng nguồn nhân lực.
Có trình độ chuyên môn, kỹ thuật cao, đáp ứng được nhu cầu chăm sóc sức khỏe của nhân dân ở địa phương còn khó khăn.
Hoạt động đào tạo bác sĩ trẻ tình nguyện theo dự án 585 là một trong các hoạt động nhận được sự hỗ trợ.
Của Ban Quản lý Dự án Giáo dục và Đào tạo Nhân lực Y tế, phục vụ cải cách hệ thống y tế HPET do Ngân hàng Thế giới tài trợ.
Trong khuôn khổ dự án, giai đoạn 2016-2020 sẽ có 300 bác sĩ trẻ tình nguyện được dự án cấp kinh phí đào tạo theo yêu cầu của địa phương.
Các bác sĩ sau khi đào tạo sẽ quay lại hỗ trợ công tác khám chữa bệnh cho các vùng khó khăn.
Góp phần nâng cao chất lượng y tế cơ sở và công tác chăm sóc sức khỏe ban đầu.
Qua đó tạo cơ hội cho người nghèo, người dân ở vùng sâu, vùng xa, vùng có điều kiện kinh tế xã hội khó khăn.
Được tiếp cận các dịch vụ y tế có chất lượng ngày một tốt hơn, hạn chế chuyển tuyến điều trị không cần thiết.
Tránh lãng phí và góp phần giảm quá tải ở các bệnh viện tuyến trên.
Nhận thấy dự án.
Bác sĩ trẻ tình nguyện là một cái dự án có ý nghĩa nhân văn lớn và cũng là một cơ hội cho chúng em có được công việc.
Sau khi tốt nghiệp và được đào tạo theo hình thức như một bác sĩ nội trú sau khi tốt nghiệp.
Và cũng là cơ hội để mình được đóng góp một phần cái công sức nhỏ bé của mình vào việc chăm sóc sức khỏe cho đồng bào.
Nhất là đồng bào ở vùng sâu vùng xa.
Trong 3 năm thì có lẽ là cũng còn nhiều khó khăn, nhưng mà chúng em sẽ cố gắng.
Cái nhiệt huyết của tuổi trẻ và những cái kiến thức của mình đã được học của các thầy ở các bệnh viện lớn.
Thì sẽ cùng với các y bác sĩ ở địa phương sẽ chăm sóc sức khỏe tốt nhất cho người dân ở địa phương.
Cái ý nghĩa quan trọng nhất tức là nó một trong giải pháp quan trọng để làm cân bằng cái trình độ cán bộ y tế.
Giữa cái vùng sâu, vùng xa, vùng khó khăn mà trực tiếp là giúp cho cái công bằng hiệu quả.
Cái tiếp cận dịch vụ của người dân ở vùng.
Sâu vùng xa với chất lượng dịch vụ, với cái sự cung cấp dịch vụ của cán bộ y tế.
Được đào tạo có chất lượng bài bản nhất, giúp cho cái niềm tin của người dân, người bệnh ở địa phương.
Thì có bác sĩ thương hiệu Bạch Mai, viên chức Bạch Mai hay là của Việt Đức cắm tại huyện và có năng lực như vậy.
Bên cạnh đó là cả một các thầy, cả một cái đội ngũ cán bộ có kinh nghiệm Bạch Mai thường.
Quan tâm giúp đỡ nữa thì người dân tin tưởng.
Cho nên mục đích thứ hai hết sức quan trọng là tạo niềm tin cho người dân, người bệnh tại địa phương.
Như vậy những cái bệnh mà không cần thiết đến tuyến trên.
Thì người dân yên tâm được chữa trị một cách đầy đủ, tốt ở địa phương.
Thì cũng giúp cho cái giảm tải tuyến trên.
Và ý nghĩa thứ tư hết sức quan trọng.
Bệnh nhân không phải đi, người dân không phải đi nữa, nhất là vùng sâu, vùng xa khó khăn.
Thì nó giúp cho người ta không phải tốn kém.
Các bác sĩ trẻ về công tác tại huyện nghèo từ tháng 8 năm 2017 và tháng 1 năm 2018.
Đã thực hiện được hàng trăm kỹ thuật của các chuyên ngành ngoại khoa.
Nhi khoa và chẩn đoán hình ảnh.
Trong đó có nhiều kỹ thuật khó, giúp cho người dân yên tâm điều trị ở tuyến dưới.
Qua kiểm tra, đánh giá hiệu quả dự án.
Từ khi có bác sĩ tăng cường về huyện nghèo, tỷ lệ bệnh nhân phải chuyển lên tuyến trên đã giảm.
Với lớp bác sĩ trẻ được đào tạo bài bản.
Theo đúng chuyên khoa đang thiếu tại các bệnh viện.
Ngành y tế hy vọng đội ngũ này sẽ nâng cao được các dịch vụ chăm sóc sức khỏe y tế tuyến cơ sở.
Tuy nhiên, một thách thức lớn đặt ra là sau khi hoàn thành thời gian công tác tại huyện nghèo theo quy định của dự án.
Khoảng trống mà các bác sĩ trẻ tình nguyện để lại khi họ trở về sẽ được lấp đầy bằng cách nào?
Đây cũng là một cái thách thức trong dự án.
Khi các bác sĩ trẻ về cái vùng khó khăn như vậy.
Thì một cái câu hỏi lớn đặt ra là khi họ hết nghĩa vụ và quay về cái nơi mà họ được tuyển dụng rồi.
Thì ai sẽ lấp chỗ trống ấy?
Đấy là một cái câu hỏi hết sức thách thức với dự án.
Thì hiện nay chúng tôi cũng tập trung tiếp tục khớp cung cầu.
Cái phương án thứ nhất là tiếp tục khớp cung cầu và đào tạo cho các bác sĩ trẻ tiếp tục.
Như vậy có người về thì phải có người đến.
Thứ hai nữa là Bộ trưởng Bộ Y tế theo đề nghị của dự án và các cái vụ cục liên quan ấy.
Thì Bộ trưởng đã đồng ý mở rộng dự án.
Mặt khác thì cũng quá trình đào tạo rồi sử dụng.
Thì động viên và chúng tôi hy vọng và đã có từng có nhiều bác sĩ rồi.
Thì họ cũng tình nguyện ở lại phục vụ lâu dài.
Và ở cái quyết định như vậy đối với bác sĩ trẻ thì địa phương cũng luôn luôn cũng là chào đón.
Và Bộ Y tế hoàn toàn đồng tình.
Và cái xét tuyển cũng lại đặc cách luôn về cái vùng đó.
Chuyển từ bệnh viện trung ương về cái bệnh viện ngay huyện đó.
Chúng tôi cho rằng cái thách thức đó thì cũng dần dần từng bước.
Chúng tôi sẽ cố gắng và bà con yên tâm.
Bên cạnh cái quá trình mà thực hiện cái tay nghề và cái nghĩa vụ của bác sĩ trẻ tại đó.
Thì không riêng mình bác sĩ trẻ đâu, có sự hỗ trợ thêm của trung ương và tuyến tỉnh nữa.
Hy vọng rằng cái thách thức đó nó cũng sẽ được giải quyết.
Trong vòng 3 năm tôi công tác tại đây.
Thì tôi cũng sẽ tiếp tục chia sẻ những cái kinh nghiệm.
Cách sử dụng máy móc và trang thiết bị tại huyện Mường Nhé.
Thì tôi sẽ dùng tối đa và hướng dẫn các anh em đồng nghiệp tại đây sử dụng máy móc trang thiết bị.
Còn nếu mà có những máy móc nào mà chưa thể sử dụng được.
Thì sẽ đề xuất với ban lãnh đạo bệnh viện cho đi.
Đào tạo thêm để có thể vận hành được cái máy móc làm sao để phục vụ bà con tốt nhất.
Hiện ước tính còn cần tới 600 bác sĩ cho 62 huyện nghèo, miền núi, vùng sâu vùng xa, biên giới hải đảo trong cả nước.
Bộ Y tế đặt ra kế hoạch từ nay đến năm 2020 sẽ đưa khoảng 300 đến 500 bác sĩ trẻ về công tác tại các địa bàn nêu trên.
Hy vọng rằng cùng với những nỗ lực của ngành y tế trong việc nâng cao chất lượng y tế tuyến cơ sở.
Người dân ở vùng sâu, vùng xa.
Sẽ ngày càng được thụ hưởng những dịch vụ y tế chất lượng hơn, được bảo vệ và chăm sóc sức khỏe ngày một tốt hơn.